Tức vào ban đêm, luật sư Tiền trích dẫn khoản 3, điều 113 Bộ luật Tố tụng Hình sự 2015 cho biết. Cụ thể, không được bắt người vào ban đêm, trừ trường hợp phạm tội quả tang hoặc bắt người đang bị truy nã.
Trưởng văn phòng luật sư đồng đội nhấn mạnh, công an chỉ có quyền bắt người trong trường hợp phạm tội quả tang hoặc bắt người đang bị truy nã.
Nếu không thuộc hai trường hợp này, đều bị coi là trái luật và phải chịu trách nhiệm về hành vi của mình.
Luật sư Tiền chia sẻ thêm, trong vụ việc trên, vị phó công an phường có thể bị xử lý kỷ luật theo quy định nội bộ của ngành công an.
Về hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Nặng hơn là bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật theo điều 157 Bộ luật hình sự.
Cùng theo dõi vụ việc, tiến sĩ Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp nhận định.
Vị phó trưởng công an phường có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự tội bắt, giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Ông Cường phân tích, tội bắt người trái pháp luật cấu thành tội phạm kể từ khi người thực hiện hành vi phạm tội.
Đe dọa uy hiếp tinh thần, sử dụng vũ lực để ép buộc nạn nhân ra khỏi nơi cư trú, nơi làm việc của họ.
Hoặc có những hành vi khác xâm phạm thân thể, tước bỏ quyền tự do về thân thể của công dân, trái pháp luật.
Tiến sĩ Cường nói và khẳng định, hành vi của các đối tượng trong vụ việc này là hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Tội danh này không bắt buộc người phạm tội phải bắt được, giữ được nạn nhân.
Hành vi bắt giữ người trái pháp luật cũng không đòi hỏi là phải đưa nạn nhân rời khỏi nơi.
Cư trú, nơi làm việc hoặc bắt giữ trong thời gian bao lâu.
Luật sư cho biết khung hình phạt đối với tội danh này là từ 2 đến 7 năm tù.
Bên cạnh hình phạt liên quan đến pháp lý, trưởng văn phòng luật sư chính pháp cho biết.
Các cơ quan chức năng sẽ cần phải có hình thức kỷ luật công chức, xử lý về mặt đảng đối với vị chỉ huy.
Ông Cường nhận định với hành vi đánh người, bắt giữ người trái pháp luật mà được cơ quan chức năng kết luận.
Thì hình thức kỷ luật cao nhất có thể tước danh hiệu công an nhân dân và khai trừ ra khỏi đảng.
Trong khi đó, theo quy định của pháp luật, hiện nay thì việc xử lý kỷ luật công chức vi phạm kỷ luật.
Sẽ được thực hiện theo Nghị định 112/2020 NDCP. Mức hình thức kỷ luật có thể áp dụng đối với công chức.
Giữ chức vụ lãnh đạo quản lý là khiển trách, cảnh cáo, giáng chức, cách chức hoặc buộc thôi việc.
Điều 2 của nghị định này cũng quy định không áp dụng hình thức xử phạt hành chính hoặc hình thức kỷ luật đảng.
Thay cho hình thức kỷ luật hành chính, xử lý kỷ luật hành chính không thay cho truy cứu trách nhiệm hình sự.
Nếu hành vi vi phạm đến mức bị xử lý hình sự.
Trường hợp cán bộ công chức viên chức đã bị xử lý kỷ luật Đảng.
Thì hình thức kỷ luật hành chính phải bảo đảm ở mức độ tương xứng với kỷ luật đảng.
Trong thời hạn 30 ngày kể từ ngày công bố quyết định kỷ luật Đảng, cơ quan, tổ chức.
Đơn vị phải xem xét quyết định việc xử lý kỷ luật hành chính.
Như chúng tôi thông tin trong những video trước, ngay sau khi tiếp nhận vụ việc.
Ngày 3 tháng 5, đơn vị đã lập tức ra quyết định tạm đình chỉ công tác với Phó trưởng Công an phường Sông Bằng.
Để xác minh. Đại tá Vũ Hồng Quang, Giám đốc Công an tỉnh Cao Bằng, chia sẻ đây là sự việc đáng tiếc.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến hình ảnh tốt đẹp người chiến sĩ công an nhân dân.
Theo Giám đốc Công an tỉnh Cao Bằng, thời điểm xảy ra vụ việc, những cán bộ có mặt trong đoạn clip.
Đang giải quyết việc cá nhân, chứ không phải đang làm nhiệm vụ.
Ban giám đốc Công an tỉnh Cao Bằng thống nhất phương án xử lý rất nghiêm túc để làm gương trong toàn lực lượng.
Vụ việc hiện nay được giao cho Công an thành phố Cao Bằng tập trung xác minh.
Đại tá Vũ Hồng Quang khẳng định, chúng tôi kiên quyết không bao che, không dung túng.
Ai sai đến đâu thì phải chịu hình thức xử lý đến đó.
Việc xử lý phải có tính răng đe, làm gương cho người khác.
Cơ quan chức năng sẽ xem xét chi tiết, thận trọng các hành vi.
Nếu có dấu hiệu vi phạm sẽ kiên quyết xử lý đến cùng.
Qua theo dõi vụ việc.
Tiến sĩ luật Đặng Văn Cường cho hay.
Theo nội dung clip từ camera an ninh ghi lại.
Rõ ràng phó công an phường đã có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Có hành vi côn đồ khi liên tiếp tát và đẩy người phụ nữ.
Những gì diễn ra qua clip cho thấy hành vi đánh người là vô căn cứ.
Đánh phụ nữ lại càng không thể chấp nhận được.
Trường hợp có thương tích xảy ra, dù tỷ lệ thương tích chưa tới 11.
Vẫn có thể xử lý hình sự người có hành vi về tội cố ý gây thương tích.
Theo điều 134 Bộ luật hình sự.
Khi nạn nhân có yêu cầu.
Nhấn mạnh vấn đề trên, luật sư Cường nói.
Nếu cơ quan chức năng xác định người mặc áo trắng trong clip là phó công an phường.
Dù nạn nhân không tố cáo và kết quả xác minh chưa đến mức xử lý hình sự.
Cũng phải xem xét kỷ luật thích đáng vì vi phạm kỷ luật công an nhân dân.
Luật sư Đặng Văn Cường cho rằng, đối với cán bộ công chức.
Đặc biệt là công an nhân dân, hành vi ứng xử với nhân dân phải đúng chuẩn mực.
Có văn hóa, thể hiện thái độ tôn trọng nhân dân, phục vụ nhân dân.
Những hành vi lạm quyền, lộng quyền, coi thường pháp luật.
Xâm phạm nghiêm trọng đến quyền và lợi ích hợp pháp của nhân dân.
Thì cần phải xem xét xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Bởi vậy, cơ quan chức năng vào cuộc xác minh làm rõ kết luận là.
Cán bộ công chức vi phạm kỷ luật, vi phạm pháp luật.
Ngoài trách nhiệm pháp lý, người vi phạm phải chịu chế tài trước pháp luật.
Thì cán bộ công chức vi phạm pháp luật còn bị kỷ luật công chức và kỷ luật đảng.
Với những nhận định sâu sắc, luật sư Cường cũng thể hiện.
Vụ việc ở trên là nghiêm trọng, làm xấu đi hình ảnh của người chiến sĩ công an nhân dân.
Đe dọa đến sức khỏe, quyền được bảo vệ thân thể, danh dự uy tín của công dân.
Bởi vậy dù nạn nhân không đề nghị xử lý.
Cơ quan chức năng vẫn vào cuộc xem xét xử lý về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Và hành vi vi phạm kỷ luật công chức.
Ngoài ra, dù bất cứ nguyên nhân lý do gì, hành vi của cán bộ công an đánh người.
Đặc biệt là đánh phụ nữ là hành vi không thể chấp nhận được.
Hành vi này sẽ bị xem xét xử lý kỷ luật nghiêm khắc.
Có thể thấy, ngay sau khi những hình ảnh trong đoạn clip được đăng tải lên mạng xã hội.
Dù chưa xác định danh tính thật sự của những người được xem là cán bộ trong ngành.
Nhưng hành động ra tay đánh phụ nữ là hành động không thể chấp nhận được.
Đáng chú ý, khi đã xác minh được nhóm người trên có phó trưởng công an phường Sông Bằng.
Thì sự việc càng được đẩy lên cao trào.
Bởi với vai trò là một cán bộ phục vụ trong ngành công an.
Phải có nghĩa vụ quan tâm hỗ trợ đời sống của nhân dân.
Nhưng thay vì điều đó, vị phó công an phường lại lấy danh nghĩa công để xử lý việc riêng.
Đồng thời có những hành vi thiếu chuẩn mực, vi phạm kỷ cương đạo đức.
Làm xấu hình ảnh của lực lượng quân đội nhân dân Việt Nam.
Do đó, các ban ngành cùng các luật sư đều nhận định cần phải xử lý nghiêm vụ việc này.
Không dung túng bao che để chấn chỉnh, cảnh tỉnh.
Răn đe những trường hợp vi phạm, đảm bảo trật tự chính trị xã hội.
Quý vị thân mến, vừa rồi là những nhận định ban đầu của cơ quan chức năng.
Cũng như của luật sư về vụ việc Phó trưởng Công an phường Sông Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Xảy ra xô xát, ra tay đánh phụ nữ.
Với hành vi thiếu chuẩn mực của mình, kỷ luật cao nhất vị cán bộ có thể tước danh hiệu công an nhân dân.
Và khai trừ ra khỏi đảng, thậm chí có thể đối diện với khung hình phạt.
Từ 2 đến 7 năm tù về tội bắt người trái phép.
Song vụ việc vẫn đang trong quá trình điều tra theo dõi và chưa có kết luận chính thức.
Mọi thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật đến quý vị trong những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và gặp lại.